Còn tại An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Trung Việt, sinh năm 1986.
Trú tại phường Long Hưng, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về tội giết người.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào khoảng 15 h 50 phút ngày 24 tháng 5.
Tại khu vực khóm Long Thị Dê, phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu.
Huỳnh Trung Việt trong lúc nhậu có xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với Nguyễn Vũ Trường Duyên.
Sinh năm 1978 và Ngô Văn Hiền sinh năm 1988 cùng chú tại địa phương.
Trong lúc hai bên đánh nhau, Việt đã bất ngờ chạy vào trong nhà lấy một cây dao bấm.
Đâm trúng bụng Hiền, còn Duyên thì bị Việt đâm trúng ngực và bụng.
Gây thương tích nặng phải đưa đi cấp cứu.
Do vết thương quá nặng, đến khoảng 22 giờ cùng ngày thì Duyên tử vong.
Ngay sau khi gây án, Việt đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sau 24 giờ gây án, lực lượng công an An Giang đã phát hiện bắt giữ Huỳnh Trung Việt.
Khi đang lẩn trốn tại phường Hòa Hiệp.